Tòa án Quân sự Trung ương bắt đầu xét xử phúc thẩm đối với bị cáo Đinh Ngọc Hệ và đồng phạm.
Bị tòa cấp sơ thẩm xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Nguyễn Văn Hiến bị xét xử về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Và bị cáo Bùi Như Thiềm bị xét xử về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Các sai phạm trong vụ án liên quan đến ba khu đất tại đường Tôn Đức Thắng, quận 1, tp Hcm.
Sau khi xét xử sơ thẩm, có kháng cáo của 7 bị cáo và 7 người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đến vụ án.
Đối với bản án hình sự sơ thẩm của Tòa án Quân sự Quân chủng Hải quân.
Trong đó, bị cáo Đinh Ngọc Hệ kháng cáo kêu oan.
Ba bị cáo là cựu cán bộ thuộc Bộ Quốc phòng là Bùi Như Thiềm, Bùi Văn Nga, Đoàn Mạnh Thảo.
Đều được xin giảm nhẹ hình phạt hoặc hưởng án treo.
Tại phiên tòa sơ thẩm, hội đồng xét xử đã quyết định xử phạt nhiều bị cáo.
Trong đó bị cáo Đinh Ngọc Hệ bị tuyên 30 năm tù, bị cáo Bùi Như Thiềm 9 năm tù, bị cáo Nguyễn Văn Hiến 4 năm tù.
Ngoài ra, hội đồng xét xử đã quyết định tịch thu sung vào ngân sách nhà nước số tiền chuyển mục đích sử dụng ba khu đất là gần 940 tỷ đồng.
Tịch thu xung vào ngân sách nhà nước số tiền do phạm tội mà có là hơn 15,7 tỷ đồng.